Huyện Trần Văn Thời là địa phương có diện tích nuôi cá bổi lớn của tỉnh Cà Mau.
Nhờ duy trì và phát triển mô hình này mà những năm trước đây.
Nhiều hộ có mức thu nhập khá cao, lên tới hàng trăm triệu đồng một vụ nuôi.
Tuy nhiên là thời gian gần đây thì giá cá bổi giảm mạnh.
Nên nhiều người bị thua lỗ và đã bỏ nghề.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Trần Văn Thời.
Năm 2018, diện tích nuôi cá bổi của huyện chỉ còn 74 hectare, giảm hơn 140 hectare so với năm trước.
Nhằm giúp người dân duy trì mô hình nuôi cá bổi, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện.
Thực hiện dự án cải thiện năng suất, chất lượng, hiệu quả trong nuôi cá bổi thâm canh.
Những hộ tham gia dự án được hỗ trợ 30% tiền con giống, thức ăn và 20% tiền thuốc, hóa chất xử lý ao đầm.
Hướng tới các ngành liên quan và nông dân sẽ xúc tiến trong việc thành lập các hợp tác xã nuôi cá bổi.
Nhằm tăng chuỗi giá trị sản xuất, tránh tình trạng bị thương lái ép giá.
Tuy nhiên, nếu thời gian tới giá cá bổi không được cải thiện.
Thì vụ mùa năm nay nhiều người tiếp tục gặp khó khăn, tình trạng thua lỗ còn tiếp tục diễn ra.